Sau nhiều ngày xảy ra mưa lớn, tuyến quốc lộ 6 đi qua địa bàn ngã ba Tòng Đậu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình bị ngập trong biển nước.
Đến 16 h ngày 13 tháng 10, trên đoạn đường dài gần 200 mét, nước vẫn ngập sâu khoảng 1,2 đến 1,5 mét, có nơi gần 2 mét.
Khiến cho quốc lộ 6 bị chia cắt từ Hòa Bình lên huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Từ ngày 12 tháng 10, các lực lượng chức năng gồm cán bộ chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện, công an, dân quân.
Các khu vực xã Tòng Đậu đã huy động các loại cây như tre luồng, đóng bè mảng nhỏ để đưa bà con nhân dân.
Từ hai đầu Sơn La về hướng Hòa Bình và ngược lại để tiếp tục di chuyển.
Theo thống kê, trong hai ngày 12 và 13 tháng 10, các lực lượng đã di chuyển được khoảng gần 4.000 người qua khu vực ngập nước.
Tuy nhiên do ngâm mình trong nước thời gian dài nên sức khỏe của lực lượng cứu hộ bị ảnh hưởng.
Vì vậy các đơn vị đã tổ chức luân phiên để phục vụ nhân dân.
Ngoài ra do ngập nước và tắc đường, số lượng xe ô tô tải đã xếp hàng dài chờ đi hướng Hòa Bình Sơn La tại phía huyện Tân Lạc khoảng 3 đến 4 km.